Nhân kỷ niệm 72 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9, ngày mùng 1 tháng 9, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cùng lãnh đạo thành phố Huế và các ban ngành đoàn thể, lực lượng vũ trang tổ chức lễ dâng hương dâng hoa.
Viếng các anh hùng liệt sĩ và báo công lên Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại nghĩa trang liệt sĩ thành phố Huế, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã đặt vòng hoa dâng hương.
Tại đài tưởng niệm, dành phút mặc niệm để tưởng nhớ các chiến sĩ cộng sản Trung Kiên.
Các anh hùng liệt sĩ, những người con ưu tú của dân tộc đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu.
Hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
cũng trong dịp quốc khánh mùng hai tháng chín và bốn mươi tám năm thực hiện di trúc của chủ tịch hồ chí minh một nghìn chín trăm sáu mươi chín hai nghìn mười bảy
Sáng cùng ngày, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế và thành phố Huế.
Cùng các ban ngành đoàn thể cấp tỉnh đã tổ chức lễ dâng hoa báo công lên Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh Thừa Thiên Huế.